Đối tượng nhận 10 triệu đồng để chở ba người Trung Quốc từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh là tài xế Nguyễn Quách Nguyện, 36 tuổi, quê ở tỉnh An Giang, vừa bị công an Đà Nẵng phát hiện và tiến hành mời về trụ sở để làm việc.
Cụ thể, trong quá trình làm nhiệm vụ tại địa bàn quận Liên Chiểu, tổ C3 911 đã phát hiện một chiếc xe 7 chỗ có biểu hiện nghi vấn cho nên đã tiến hành dừng xe để kiểm tra.
Và lúc này phát hiện trên xe có ba người Trung Quốc và một phụ xe người Việt Nam. Kiểm tra nhanh, cả ba người nước ngoài không xuất trình được giấy tờ hợp pháp cho việc nhập cảnh vào Việt Nam.
Tiến hành mời về cơ quan công an làm việc, tài xế Nguyện cho biết là nhận được một cuộc gọi yêu cầu chở nhóm người này ở cao tốc Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh với tiền công là 10 triệu đồng.
Tài xế này đồng ý chở người cho tới khi đi ngang qua địa phận thành phố Đà Nẵng thì đã bị công an phát hiện và ngăn chặn.
Bước đầu, ba người Trung Quốc cho biết nhập cảnh vào Việt Nam theo đường tiểu ngạch.